Sau nhiều tháng theo dõi, đội 3 đội cảnh sát hình sự và đặc nhiệm công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với công an quận 8 đã bắt giữ 4 đối tượng trong đường dây mua bán hung khí, công cụ hỗ trợ nguy hiểm.
Tăng vật thu giữ là hàng trăm cây mã tấu, dao kiếm và bình xịt hơi cay.
Khoảng 15 giờ ngày 20 tháng 3, các trinh sát bất ngờ ập vào kiểm tra khám xét một căn nhà trọ.
Bên trong con hẻm 45 Chánh Hưng, phường 9, quận 8.
Tại đây, bốn đối tượng là Tô Quốc Toàn sinh năm 1992, ngụ quận Phú Nhuận.
Lưu Phước Hậu sinh năm 1990, quê Tiền Giang.
Trần Văn Tài sinh năm 1965, ngụ tại quận 3.
Và Tô Hoài Vũ sinh năm 1988, ngụ quận 8 đang phê ma túy đá.
Đây là các đối tượng chuyên mua bán hàng nóng, hung khí, vũ khí trên mạng xã hội với thủ đoạn tinh vi.
Đội đặc nhiệm hình sự chúng tôi, nhất là những anh em trinh sát mà trực tiếp thực hiện cái điều tra vụ việc này.
Thì đã phải rất là khó khăn gian khổ vì các đối tượng này là nó rất là khôn.
Trong cái vấn đề mà đối phó với lực lượng công an.
Như là các đối tượng này thường xuyên là rao bán trên mạng.
Nhưng mà khi mà muốn mua được các cái công cụ của đối tượng này thì nó hẹn rất là nhiều điểm.
Sau đó thì nó chạy tới chạy lui rất là di chuyển rất là nhiều điểm.
Rồi nó mới bắt đầu nó mới giao hàng, nó cảm thấy an tâm, đàng hoàng, đảm bảo.
Thì không phải là công an thì nó mới giao lại các công cụ này khi mình đặt hàng mua.
Tại nhà trọ nơi các đối tượng dùng để làm kho chữ hàng.
Cơ quan chức năng đã thu giữ số lượng lớn hàng nóng nguy hiểm.
Bao gồm 225 cây mã tấu, 50 cây kiếm nhật, 34 cây lê, khoảng 100 bình xịt hơi cay và súng điện.
Cùng nhiều vật dụng nguy hiểm khác.
Nếu mà không kịp thời bắt giữ để các loại hàng này.
Cũng như là súng điện, rồi roi điện, mã tấu, dao lê và kiếm nhật.
Tuồn ra thì chúng ta thấy rằng tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố là rất phức tạp.
Các đối tượng đâm chém nhau gây mất an ninh trật tự.
Ảnh hưởng đến cuộc sống người dân.
Cũng như là làm mất lòng tin người dân vào lực lượng công an chúng tôi.
Cho nên với quyết tâm cao của lực lượng.
Anh em thì nhất là các đồng chí trinh sát đặc nhiệm.
Chúng tôi quyết tâm là bắt từ trong trứng nước.
Không để các đối tượng buôn bán mang để ra thị trường.
Gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự trong thành phố.
Đối tượng Tô Hoài Vũ cầm đầu.
Đã kêu gọi các đối tượng có nhiều tiền án tiền sự về tham gia đường dây này.
Các đối tượng đã giao bán trên khắp các trang mạng.
Xã hội như Zalo, Facebook với thủ đoạn tinh vi.
Hiện cơ quan công an đang mở rộng điều tra vụ việc.